Thưa quý vị, với hành vi giết người, Chu Quang Đạt, 15 tuổi, trú tại khu phố Cư Xá, thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 7, Đạt ở nhà dùng điện thoại lên mạng xã hội. Khi lướt qua trang Facebook cá nhân của Nguyễn Văn Phong.
Tuổi trú cùng khu phố thì phát hiện trên trang Facebook của Phong có đăng ảnh của Lương Tường Như là bạn gái của Đạt.
Kèm theo những dòng trạng thái có nội dung yêu thương, cho rằng Phong và Như có tình ý với nhau, Đạt đã lấy con dao đi tìm Phong để hỏi chuyện.
Khi gặp Phong, Đạt xông vào cự cãi và rút dao đâm vào ngực trái của Phong hai nhát. Do vết thương quá nặng, Phong đã tử vong trên đường đi cấp cứu.